Thời gian gần đây, rừng thông dọc theo quốc lộ 14 và quốc lộ 28 thuộc địa bàn hai huyện Đắk Long và Đắk Song.
Liên tục bị các đối tượng khoan lỗ vào thân cây, sau đó bơm hóa chất làm thông chết hàng loạt để chiếm đất.
Hoạt động này ngày càng gia tăng và táo tợn khiến hàng chục hecta rừng thông phòng hộ, cảnh quan bị tàn phá rất nghiêm trọng chỉ trong thời gian ngắn.
Trong khi đó, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông vẫn chưa có biện pháp xử lý ngăn chặn hiệu quả.
Rừng thông phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14 thuộc khoảnh 8 tiểu khu 1699, Bon Păng Sim, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song.
Nhìn từ xa, rừng thông vẫn đang xanh tốt, tạo cảnh quan môi trường rất đẹp mắt.
Nhưng trên thực tế, rừng thông này vừa bị đầu độc triệt hạ trên quy mô lớn.
Quan sát hiện trường cho thấy mỗi cây thông bị các đối tượng khoan từ 3 đến 4 lỗ tròn, có độ sâu khoảng 6 đến 8 cm.
Với đường kính lỗ khoan khoảng 7 mm vào thân cây rồi đổ chất hóa học để hạ độc.
Cơ quan chức năng xác định có khoảng 400 cây thông hơn 30 năm tuổi, có đường kính từ 30 đến 50 cm.
Với diện tích hơn 1 hectare bị đầu độc bằng thuốc diệt cỏ, thông sẽ bị chết hoàn toàn, không có khả năng phục hồi.
Về cái nguyên nhân cơ bản đầu tiên, đó là công tác quy hoạch rừng cảnh quan quốc lộ 14 trước đây.
Nó gặp nhiều bất cập, quá nhỏ lẻ và manh mún dọc trên 30 km từ thị trấn Đức An về tới Gia Nghĩa.
Xen lẫn với khu dân cư.
Nên cái công tác quản lý bảo vệ rất là khó.
Cái thứ hai là 380 hecta rừng cảnh quan quốc lộ 14 thì chỉ có gần 200 hecta là có rừng.
Còn lại là đất trống mà người dân đã xâm chiếm trước.
Nên cái việc người dân lấn lên là thường xuyên.
Cái thứ ba là hiện tại dọc quốc lộ 4 thì cái đất, giá đất mặt tiền nó quá lớn.
Nên là người dân bằng mọi giá để chiếm cái đất này.
Sử dụng và bán.
Với các thủ đoạn tương tự, thời gian gần đây trên địa bàn hai xã Quảng Sơn và Đắc Hà, huyện Đắk Rông.
Các cơ quan chức năng liên tục phát hiện hàng chục vụ đầu độc rừng thông dọc theo mặt đường quốc lộ 28, làm thiệt hại khoảng 10 hectare.
Điều đáng nói là có nhiều điểm thông bị đầu độc sát cơ quan chức năng nằm lộ giữa thanh thiên bạch nhật nhưng lại không hề phát hiện đối tượng.
Sau khi thông chết, các đối tượng cắt hạ thông chiếm đất trồng cây nông nghiệp, tổ chức mua bán đất trái phép, công khai xây nhà ở ngay trên diện tích rừng thông vừa bị đầu độc nhưng không hề bị xử lý.
Địa phương thì chúng tôi thì về con người thì chúng tôi là trên địa bàn xã thì là diện tích đất rừng là lớn mà rất nhiều công ty, mà vụ việc xảy ra một năm như thế thì chúng tôi là rất là mấy chục vụ là bình thường.
Thì nếu đơn vị chủ rừng không báo lên thì xã không thể đủ con người mà ra để đi kiểm tra từng cái vị trí như thế được.
Thông bị đầu độc chết từng ngày, đất lâm nghiệp bị lấn chiếm mua bán tràn lan, nhà trái phép mọc lên như nấm trên đất rừng, tất cả thực tế đang được phơi bày trước mắt, hành vi này liên tục diễn ra như thách thức pháp luật.
Vậy các cơ quan chức năng đang ở đâu khi rừng bị phá, buông lỏng hay bất lực? Người dân đang mong chờ câu trả lời từ phía tỉnh Đắk Nông.